Rơi vào tình trạng mất kiểm soát, không thể tự chủ, sau đó bị rủ dê đánh bài thua tiền.
Đây là điểm chung của các nạn nhân trong hàng loạt vụ chiếm đoạt tài sản vừa xảy ra trên địa bàn thành phố Vũng Tàu.
Khi nạn nhân đến các cơ quan y tế để xét nghiệm thì đều phát hiện bị dương tính với chất ma túy.
Có thể thấy là thủ đoạn dùng thuốc hướng thần để gây án đã xảy ra từ lâu.
Thế nhưng các đối tượng phạm tội vẫn có không ít chiêu trò để dụ dỗ nạn nhân xa bẫy.
Vài lon thì mình thấy người mình nó sảng khoái lắm, nó hứng nói chuyện lắm mà cười nhiều lắm.
Rồi hồi cái đầu nó say sẩm là nó coi như là nó mất kiểm soát rồi.
Ăn nhậu thì là nó cho chị uống một ly bia trước, là nó rót sẵn ra sẵn rồi.
Thế thì người chị nó cứ nó mệt người, nó mệt mà nó thở không nổi, giống như là cứ nó muốn thở không nổi.
Cái chân tay nó bủn rủn mà nhức cái tay không lên nổi luôn.
Nó mới hỏi chị là mật mã.
Số điện thoại để chuyển khoản.
Từ tháng 10 năm 2022 đến tháng 2 năm 2023, Công an thành phố Vũng Tàu đã tiếp nhận tin báo.
Về bốn vụ cướp tài sản trên địa bàn.
Các nạn nhân cho biết vào thời điểm diễn ra sự việc đều rơi vào tình trạng mất kiểm soát.
Không thể tự chủ, sau đó được các đối tượng rủ dê đánh bạc và thua hết tiền.
Người bị hại sau đó đã đến các cơ quan y tế để xét nghiệm và đều phát hiện bị dương tính với chất ma túy.
Đối tượng thì đa phần ở các.
Tỉnh khác nó xuống, Bình Dương, Bình Phước rồi Đồng Nai, các tỉnh lân cận của mình.
Gây án thì nó cũng thường xuyên là gây án là không phải liên tục.
Nó chỉ gây án theo cái thời gian nó định sẵn thôi.
Đó, thì nó gây án xong rồi nó rút trong cái thời gian rất là ngắn.
Sau khi cái thuốc nó hết tác dụng á, thì nạn nhân cứ suy nghĩ là mình về cái vấn đề là mình đánh bạc.
Nên là sợ sẽ bị xử lý về cái hành vi đánh bạc nên không dám đến cơ quan công an trình báo.
Mà khi nạn nhân trình báo thì nó rất cung cấp được.
Rất là ít cái thông tin mà liên quan đến cái đối tượng.
Nhận thấy các vụ án xảy ra mang tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Nghi vấn sử dụng thuốc có chất kích thích gây ảnh hưởng đến tính mạng sức khỏe nạn nhân.
Công an thành phố Vũng Tàu đã vào cuộc đấu tranh, xác định đã có hai nhóm.
Mỗi nhóm có trên dưới 10 đối tượng hoạt động tại thành phố Vũng Tàu.
Sau quá trình điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ nhóm đối tượng gây ra các vụ việc trên.
Các đối tượng khai nhận lập nhóm từ 5 đến 10 người để cùng nhau gây án.
Từng thành viên trong nhóm đều có vai trò riêng, trong đó những đối tượng cầm đầu sẽ có trách nhiệm tìm con mồi. Thường là tiêu chí chọn.
Khi đã xác định được con mồi, một nhóm các đối tượng nữ sẽ tiếp cận rụ rỗ.
Lôi kéo nạn nhân đến những địa điểm được chọn sẵn nhằm mục đích cô lập nạn nhân.
Khỏi những người xung quanh.